Tây Bắc với núi non hùng vĩ là nơi có rất nhiều dân tộc thiểu số khác nhau sinh sống.
Mỗi dân tộc thiểu số đều có những món ăn truyền thống mang đậm sắc thái riêng.
Với đặc trưng địa hình rừng núi bao quanh, Tây Bắc có rất nhiều nguyên liệu chế biến món ăn cực kỳ nổi tiếng.
Chỉ nói về những đặc sản có thể kể đến như mắc khén, thịt trâu gác bếp, mật ong rừng, gạo Điện Biên.
Mà bất cứ ai khi đặt chân đến Tây Bắc đều muốn được một lần thưởng thức.
Thế nhưng, không phải ai cũng có điều kiện để có thể đến tận nơi thưởng thức.
Bên cạnh đó, để mua được những đặc sản chính gốc chuẩn hương vị Tây Bắc, xịn và thật cũng không phải là một việc dễ dàng.
Được hình thành từ những ý tưởng của những người con sinh ra và lớn lên ở mảnh đất Điện Biên.
Tổng kho Tây Bắc Việt ra đời với mong muốn mang đến cho thực khách ở mọi miền Tổ quốc sự trải nghiệm.
Cơ hội được thưởng thức những món ăn đặc sản có 102 của vùng miền Tây Bắc.
Thành lập từ năm 2019, đến nay, Tổng kho tế Bắc Việt đã trở thành địa điểm đáng tin cậy của những thực khách sành ăn.
Những người thực sự yêu thích hương vị của núi rừng Tây Bắc.
Đa dạng về sản phẩm, phong phú về chủng loại, tổng kho Tây Bắc Việt với gần 100 loại đặc sản khác nhau.
Không chỉ đem đến cho khách hàng những đặc sản Tây Bắc mà còn cam kết tốt nhất về chất lượng và giá cả.
Đảm bảo nguồn gốc xuất xứ.
Chắc chắn sẽ mang đến cho quý khách sự hài lòng.

Các sản phẩm của Tổng kho Tây Bắc Việt có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Được lựa chọn kỹ càng trên các tỉnh vùng núi cao Tây Bắc như Điện Biên, Lào Cai, Sơn La, Yên Bái.
Ngoài hoạt động bán lẻ, chúng tôi còn phân phối lượng hàng hóa lớn đến các hệ thống siêu thị thực phẩm sạch trên toàn quốc.
Như Bác Tôm, Big C, Big Green, Daily Mart, Easy Mart, Seven Food và còn rất nhiều các hệ thống khác nữa.
Chúng tôi cam kết các sản phẩm của tổng kho Tây Bắc Việt khi đưa đến tay khách hàng.
các sản phẩm của tổng kho tây bắc việt khi đưa đến tay khách hàng đều được đảm bảo với hương vị chất lượng với giá thành hợp lý nhất
hiện nay để đáp ứng nhu cầu của khách hàng trên khắp mọi miền tổ quốc
Khách hàng chỉ cần truy cập website taybacviet.vn, fanpage Tổng kho Tây Bắc Việt hoặc ứng dụng Shopee.
Thực hiện những thao tác lựa chọn, mua hàng và thanh toán vô cùng đơn giản.
Sản phẩm sẽ đến tận tay khách hàng với chất lượng tốt nhất.
Không chỉ đơn thuần là kinh doanh các sản vật Tây Bắc, mà tổng kho Tây Bắc Việt còn là cầu nối gắn kết.
Đưa văn hóa, ẩm thực và cuộc sống của bà con đồng bào Tây Bắc đến mọi nơi.
Tổng kho Tây Bắc Việt, số 208H Lê Trọng Tấn, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.

Tổng kho Tây Bắc Việt, sản vật của núi rừng Tây.